Và ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Tây Ninh và các đơn vị liên quan.
Công an cũng ra quyết định khởi tố 9 bị can về tội danh trên.
Các đối tượng gồm Hoa Công Hậu, nguyên giám đốc Sở Y tế tỉnh Tây Ninh, Lê Thành Lữ, nguyên phó trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế tỉnh Tây Ninh.
Nguyễn Phước Thiện, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Đầu tư Nam Sài Gòn.
Bạch Thị Diệu Hiền, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn NG, nay là công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ cao LTQ.
Ngoài ra còn có Hoàng Thị Thúy Nga, Chủ tịch Hội đồng sáng lập công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Đoàn Thị Nở, nguyên Phó trưởng phòng dự án, Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Nông Thị Bích Sửu, nguyên Phó trưởng phòng dự án, Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Phùng Thị Dương, nguyên trưởng phòng dự án, Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Và Hoàng Ngọc Hồng Phúc, nguyên phó giám đốc ban quan hệ khách hàng, công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Các bị can trên đã có hành vi vi phạm các quy định về bảo đảm tính công bằng minh bạch trong hoạt động đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng tài sản nhà nước.
Trong đó, các bị can Hoàng Thị Thúy Nga, Đoàn Thị Nở, Nông Thị Bích Sửu, Phùng Thị Dương, Hoàng Ngọc Hồng Phúc đã bị khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn tại vụ án xảy ra tại Sở Y tế Cần Thơ.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp triệt để thu.